Sáng nay tại trụ sở Trung ương Đảng, Bộ Chính trị, Ban Bí thư đã họp để học tập hai chuyên đề.
Thứ nhất là về nguồn nhân lực và động lực phát triển bền vững đất nước giai đoạn 2016-2030.
Thứ hai là về cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư, một số đặc trưng, tác động và hàm ý chính sách đối với Việt Nam.
Cùng tham dự hội nghị có đại diện lãnh đạo Ban Cán sự Đảng Chính phủ, các ban Đảng Trung ương, Hội đồng Lý luận Trung ương và một số bộ ngành có liên quan.
Phát biểu kết thúc hội nghị, đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng hoan nghênh các cơ quan có liên quan.
Và các tác giả trình bày đã chuẩn bị công phu, có chất lượng nội dung các báo cáo, cung cấp nhiều thông tin mới mẻ, bổ ích, thiết thực.
Đồng thời, Tổng Bí thư cũng gợi mở thêm một số vấn đề cần phải tiếp tục nghiên cứu sâu để hoàn thiện và nâng cao hơn nữa chất lượng của các báo cáo.
Tổng Bí thư cũng yêu cầu Hội đồng Lý luận Trung ương cần phải phối hợp chặt chẽ với các cơ quan có liên quan.
Tích cực chuẩn bị nội dung các chuyên đề tiếp theo để báo cáo Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đoàn doanh nghiệp cấp cao Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ ASEAN USABC.
Do ông A Phen Men, Chủ tịch kiêm giám đốc điều hành USABC dẫn đầu.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh Việt Nam và Hoa Kỳ đã đạt được nhiều bước tiến vượt bậc trong quan hệ hợp tác hai nước trong 10 năm qua.
Nhất là đầu tư và thương mại song phương đang phát triển mạnh mẽ.
Việt Nam đánh giá cao các hoạt động hỗ trợ, hợp tác của cộng đồng doanh nghiệp Hoa Kỳ đối với cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam.
Nhất là các hoạt động hỗ trợ, hợp tác thông qua Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Hoan nghênh việc rà soát, đánh giá nhằm đưa ra và triển khai các hoạt động hỗ trợ kỹ thuật hiệu quả, phù hợp với nhu cầu của cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam.
Trong thích nghi và tận dụng hiệu quả cơ hội từ Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Trên tinh thần này, Thủ tướng mong muốn USABC tiếp tục hỗ trợ tích cực cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam hoạt động hiệu quả.
Nâng cao sức cạnh tranh, cũng như đưa ra các tư vấn, khuyến nghị giúp chính phủ Việt Nam trong quá trình điều hành phát triển đất nước.
Thủ tướng khẳng định quyết tâm của chính phủ Việt Nam trong việc chuyển phương thức lãnh đạo từ mệnh lệnh hành chính sang chính phủ kiến tạo.
Phục vụ nhân dân và doanh nghiệp, quyết tâm xây dựng một chính phủ liêm chính, minh bạch, hành động hiệu quả, nói không với tham nhũng, tiêu cực, lãng phí.
Thủ tướng cũng nêu rõ, hiện nay chính phủ Việt Nam đang đẩy mạnh việc cải cách hành chính, hệ thống chính sách để tạo môi trường thể chế minh bạch.
Vững mạnh hơn là một trong những ưu tiên hàng đầu nhằm tạo môi trường đầu tư có sức thu hút tốt hơn, tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp.
Nhà đầu tư nước ngoài làm ăn thành công tại Việt Nam.
Với những nỗ lực trên, chính phủ Việt Nam hy vọng sẽ tạo tiền đề tốt, thực thi hiệu quả hiệp định TPP.
Cũng như giúp cộng đồng doanh nghiệp hoạt động ở Việt Nam tận dụng cơ hội từ hiệp định này.
Thủ tướng cũng khẳng định quyết tâm của chính phủ Việt Nam đối với việc sớm phê chuẩn hiệp định TPP.
Hiện tại, Chính phủ Việt Nam đã hoàn tất hồ sơ phê chuẩn, dự kiến Quốc hội Việt Nam sẽ họp, xem xét và phê chuẩn hiệp định TPP vào phiên họp tháng 10 năm 2016.
Về phần mình, thay mặt đoàn doanh nghiệp cấp cao USAPC.
Ông A Phen Men cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp.
Cho biết đoàn lần này đến Việt Nam gồm 37 doanh nghiệp hàng đầu của Hoa Kỳ.
Là minh chứng rõ nét mối quan tâm sâu sắc, sự quyết tâm tìm kiếm cơ hội hợp tác.
Mở rộng đầu tư kinh doanh cho các doanh nghiệp Hoa Kỳ tại Việt Nam.
Ông khẳng định các doanh nghiệp Hoa Kỳ mong muốn được đóng góp sức mình vào sự phát triển kinh tế của Việt Nam.
Cam kết cả trách nhiệm xã hội trong quá trình làm ăn tại Việt Nam.
Đồng thời cho rằng TPP là dấu mốc quan trọng trong thúc đẩy quan hệ thương mại và đầu tư.
Hơn nữa, lãnh đạo chính phủ, cộng đồng doanh nghiệp hai nước đều ủng hộ mạnh mẽ.
Việc mở rộng quan hệ kinh tế, thương mại và đầu tư song phương.
Do đó, cộng đồng doanh nghiệp Hoa Kỳ mong muốn Việt Nam ủng hộ mạnh mẽ và sớm chính thức phê chuẩn hiệp định.
Cũng tại buổi tiếp, nhiều doanh nghiệp Hoa Kỳ đã đánh giá cao môi trường đầu tư của Việt Nam đang được cải thiện.
Cũng như bày tỏ quyết tâm mở rộng làm ăn lâu dài tại Việt Nam, trở thành đối tác tin cậy của Việt Nam trong quá trình phát triển.
Chiều ngày 25 tháng 8, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy An Giang.
Về việc thực hiện các nhiệm vụ chính trị của tỉnh ủy An Giang.
Và về việc triển khai thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức và phong cách Hồ Chí Minh.
Sau khi nghe báo cáo.
Tình hình thực hiện các nhiệm vụ chính trị, kinh tế, xã hội những tháng đầu năm 2016 của tỉnh.
Đồng chí Võ Văn Thưởng đánh giá cao những kết quả đã đạt được trong thời gian vừa qua.
Đồng thời đề nghị tỉnh An Giang cần quan tâm hơn nữa trong việc tổ chức học tập.
Quán triệt nghị quyết, nêu cao hơn nữa vai trò nêu gương của người đứng đầu.
Đổi mới hơn nữa hoạt động công tác tuyên giáo, đầu tư, nghiên cứu tổng kết thực tiễn, giúp Đảng ngày càng hoàn thiện hơn.
Tổ chức sắp xếp tinh gọn bộ máy nhà nước theo hướng nâng cao chất lượng phục vụ nhân dân.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tổ chức hội nghị triển khai kế hoạch.
Chương trình kiểm tra giám sát của đoàn công tác số 2 tại tỉnh Sơn La.
Phát biểu tại hội nghị, Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Phó trưởng Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã đề nghị Ban Thường vụ tỉnh Sơn La.
Kiểm tra, giám sát, phân công người có thẩm quyền.
Phối hợp chặt chẽ với đoàn công tác, bảo đảm kết quả kiểm tra, giám sát đầy đủ, chặt chẽ, chính xác.
Tỉnh cần tiếp tục đẩy mạnh công tác phòng chống tham nhũng để hoạt động này đạt được những hiệu quả cao hơn nữa.
Từ đó đáp ứng được yêu cầu phát triển của tỉnh, củng cố lòng tin của nhân dân đối với Đảng.
Chính quyền các cấp đoàn kết xây dựng Sơn La phát triển vững mạnh hơn.
Tại buổi làm việc với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn về tình hình thực hiện tái cơ cấu nông nghiệp.
Vừa diễn ra sáng nay tại Hà Nội, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng chỉ đạo phải nhanh chóng tổ chức lại sản xuất.
Báo cáo của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho thấy Việt Nam thực hiện tái cơ cấu nông nghiệp được hơn 3 năm.
Đến nay cả nước mới chỉ có 3% nông sản được tổ chức sản xuất theo chuỗi, còn lại đều thả nổi.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cho rằng cả ngành nông nghiệp phải giải quyết cho được nút thắt về thị trường đầu ra.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tới đây sẽ phải sớm triển khai xây dựng 10 sản phẩm nông sản quốc gia.
10 sản phẩm cấp tỉnh có lợi thế và sản phẩm nông nghiệp địa phương theo hướng mỗi làng một sản phẩm tiêu biểu.
Để tạo ra chuỗi sản phẩm phục vụ tiêu thụ nội địa và xuất khẩu.
ngày một tháng chín năm hai nghìn mười năm
mùng một tháng chín hai nghìn mười sáu
Sau một năm ra mắt và phát sóng chính thức, kênh Truyền hình Nhân dân đã đáp ứng được nhu cầu thông tin của đông đảo độc giả.
Đáp ứng yêu cầu tuyên truyền phong phú và đa dạng của đời sống xã hội.
Trong đó một điều hết sức quan trọng là thông tin, tuyên truyền về đường lối, chủ trương của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước về công tác xây dựng Đảng, xây dựng bộ máy nhà nước và toàn bộ hệ thống chính trị.
Đúng 22 h 45 phút tối ngày 1 tháng 9 năm 2015.
Các vị lãnh đạo Đảng, Nhà nước và tập thể Ban biên tập báo Nhân dân đã nhấn nút phát sóng chính thức kênh truyền hình Nhân dân sau một thời gian thử nghiệm.
Sự ra đời của kênh truyền hình Nhân dân thời điểm đó đã đánh dấu bước phát triển mới của báo Nhân dân trước thềm Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Với bốn bản tin thời sự hàng ngày cùng một số chuyên mục khác.
Truyền hình Nhân dân trong suốt một năm qua đã tập trung xây dựng các chương trình thể hiện quan điểm chính thống.
Tuyên truyền đường lối chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, thông tin sâu sắc gắn với đời sống của người dân.
Dựa trên nền tảng và bề dày truyền thống của báo Nhân dân, hướng tới mục tiêu đáp ứng nhu cầu thông tin.
Nhận định các vấn đề công chúng quan tâm, góp phần định hướng và phản hồi dư luận.
Tại buổi lễ, đồng chí Đinh Như Hoan, Phó Tổng biên tập báo Nhân dân, Giám đốc kênh truyền hình Nhân dân cũng đã thẳng thắn nhận định.
Kênh truyền hình nhân dân là một kênh truyền hình còn non trẻ, xuất phát điểm và những điều kiện như con người.
Điều kiện chưa thể bằng các đơn vị khác, nhưng với quyết tâm của những người làm báo nhân dân nói chung và của kênh truyền hình nhân dân nói riêng.
Trong một năm qua cũng như trong thời gian tới đây, kênh truyền hình nhân dân sẽ phấn đấu để xứng đáng với chức năng.
Nhiệm vụ và trọng trách của một trong các kênh truyền hình thiết yếu quốc gia.
Chia sẻ với đông đảo cán bộ kênh truyền hình nhân dân, đồng chí Thuận Hữu.
Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam nhấn mạnh.
Tuy mới được một năm lên sóng chính thức, nhưng trước những đòi hỏi của báo Nhân dân nói riêng và của đông đảo khán giả nói chung.
Về việc nâng cao chất lượng nội dung của kênh truyền hình nhân dân là rất bức thiết.
Truyền hình Nhân dân sẽ hoạt động với phương châm xây dựng trở thành một kênh truyền hình chính luận.
Thời sự, kịp thời, trung thực, tin cậy, đặc sắc với thế mạnh là thông tin, xây dựng Đảng, bình luận chính trị và xã hội.
Cũng tại buổi lễ, Tổng biên tập báo Nhân dân đã trao bằng khen cho tập thể lãnh đạo kênh truyền hình Nhân dân. Ở phần tiếp theo của chương trình, Hàn Quốc và Mỹ thảo luận về biện pháp trừng phạt Triều Tiên. Số người chết vụ động đất tại Italia lên đến gần 250 người. Ngày hôm nay, hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên đưa tin.
Nhà lãnh đạo Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên Kim Jong Un chỉ đạo vụ phóng thử thành công một tên lửa đạn đạo Pukkusung.
Từ tàu ngầm và gọi đây là thành công lớn nhất của nước này.
Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên cho biết vụ phóng này đã chứng minh độ tin cậy và chính xác của hệ thống tên lửa phóng từ tàu ngầm của Triều Tiên.
Hãng này cũng dẫn lời ông Kim Jong-un tuyên bố kết quả vụ phóng thử cho thấy Triều Tiên đã tham gia nhóm hàng đầu các cường quốc quân sự.
Được trang bị đầy đủ khả năng tấn công hạt nhân, đồng thời cảnh báo nước Mỹ cũng như các căn cứ quân sự của Mỹ ở Thái Bình Dương.
Giờ đây đều nằm trong tầm tấn công của quân đội Triều Tiên.
Trước đó, Triều Tiên đã phóng thử một tên lửa đạn đạo từ tàu ngầm lúc 5 giờ 30 phút sáng ngày 24 tháng 8 theo giờ địa phương.
Ở ngoài khơi thị trấn Sinpo thuộc tỉnh Nam Hamgyong, miền đông Triều Tiên.
Tên lửa này được cho là đã bay xa khoảng 500 km và rơi xuống vùng nhận dạng phòng không của Nhật Bản.
Cũng liên quan tới tình hình căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên, Hàn Quốc và Mỹ đã nhất trí tìm kiếm thêm hành động trả đũa.
Đối với vụ phóng tên lửa đạn đạo mới nhất của nước này.
Bộ Ngoại giao Hàn Quốc cho biết đặc phái viên hạt nhân của nước này Kim Hong Kyun và người đồng cấp Mỹ Sung Kim.
Đã nhất trí tìm kiếm thêm hành động trả đũa đối với vụ phóng tên lửa đạn đạo từ tàu ngầm mới nhất của Triều Tiên.
Thỏa thuận trên đạt được trong cuộc điện đàm diễn ra một ngày sau khi Triều Tiên thực hiện vụ phóng tên lửa đạn đạo.
Từ tàu ngầm thứ ba trong năm nay.
Theo đó, Hàn Quốc và Mỹ nhất trí hợp tác chặt chẽ nhằm tạo ra một phản ứng tại cấp độ tổ chức quốc tế.
Trong đó có cả Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, đồng thời xem xét các biện pháp bổ sung để đối phó với các hành động khiêu khích.
Ngoài ra, hai bên cam kết duy trì khả năng phòng thủ chung, tiếp tục phối hợp đưa ra những thông điệp gây sức ép với Triều Tiên.
Tại các sự kiện song phương và đa phương.
Nhân vật sáng lập trang mạng Wikileaks Julian Assange vừa cảnh báo về một đợt tiết lộ các thông tin rò rỉ mới.
Nhằm vào ứng cử viên của Đảng Dân Chủ Mỹ bà Hillary Clinton.
Theo đó, những thông tin này được cảnh báo là có thể làm thay đổi đáng kể cục diện cuộc đua vào Nhà Trắng sắp tới.
Trả lời phỏng vấn báo giới, ông Assanger, người đang sống tị nạn trong đại sứ quán Ecuador ở thủ đô London, Anh cho biết.
Chuẩn bị công khai hàng nghìn trang tài liệu.
Trong đó có hàng loạt tài liệu thu thập được từ các thể chế có liên quan tới chiến dịch tranh cử của bà Clinton.
Những thông tin này sẽ cung cấp những góc nhìn khá bất ngờ và thú vị.
Ông nêu rõ các tài liệu này chắc chắn sẽ được công bố ngay trước cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ vào ngày 8 tháng 11 tới.
Đồng thời khẳng định những tài liệu sắp được công khai rất quan trọng.
Song còn tùy thuộc vào sự nhạy bén thông tin của dư luận và giới truyền thông.
Mà các tài liệu này sẽ làm thay đổi cục diện cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ sắp tới.
Trong khuôn khổ chuyến thăm Thổ Nhĩ Kỳ trong 2 ngày.
Phó Tổng thống Mỹ Joe Biden đã có một loạt tuyên bố nhằm trấn an Thổ Nhĩ Kỳ.
Quốc gia đồng minh trong cuộc chiến chống tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Đồng thời xoa dịu căng thẳng giữa hai nước sau vụ đảo chính bất thành tại Thổ Nhĩ Kỳ hồi tháng trước.
Chuyến thăm của Phó Tổng thống Mỹ Joe Biden tới Thổ Nhĩ Kỳ là chuyến thăm đầu tiên.
Của một quan chức cấp cao của Mỹ tới Ankara sau vụ đảo chính quân sự thất bại hôm.
Năm tháng 7 vừa qua, ông Joe Biden đã có cuộc hội đàm với Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan.
Và Thủ tướng Binali Yildirim. Phát biểu tại thủ đô Ankara, ông Joe Biden khẳng định.
Mỹ sẵn sàng hỗ trợ Thổ Nhĩ Kỳ sau cuộc đảo chính bất thành xảy ra hồi tháng trước.
Đồng thời cho biết Mỹ đang yểm trợ không quân, cung cấp thông tin tình báo và cố vấn cho Thổ Nhĩ Kỳ.
Tiến hành chiến dịch tiêu diệt IS bên trong lãnh thổ Syri.
Về phần mình, Tổng thống Tayyip Erdogan đã hối thúc Mỹ nhanh chóng đưa ra quyết định.
Về việc dẫn độ giáo sĩ Gulen sau khi nhận được các chứng cứ từ nước này.
Trong khi đó, tại Italia, công việc tìm kiếm cứu nạn những người mất tích và được cho là còn đang.
Nằm trong đống đổ nát do trận động đất tại miền trung nước này đang được tiến hành rất khẩn trương.
Dưới cái nắng lên tới hơn 30 độ của tháng 8.
Cơ quan cứu hộ quốc gia Italia cho biết hơn 5.400 nhân viên cứu hộ, y tế và tình nguyện viên.
Từ khắp đất nước đã được huy động để cứu người bị nạn. Các nhân viên cứu hộ đang chạy đua.
Với thời gian để tìm kiếm những người mất tích. Các cuộc tìm kiếm chủ yếu diễn ra tại thị trấn.
Amatrice, nơi có số người thiệt mạng cao nhất. Trong đó, việc tìm kiếm chủ yếu diễn ra tại một.
Khách sạn, nơi còn hơn 60 du khách đang bị vùi dưới đống đổ nát. Thống kê cho biết, đến trưa nay.
Theo giờ địa phương, số người thiệt mạng trong vụ động đất tại miền trung Italia đã lên tới 247 người.
Trong đó đa phần là trẻ em và hơn 500 người bị thương. Nhà chức trách đã phong tỏa các ngả đường.
Và yêu cầu các cá nhân tổ chức có hoạt động nhân đạo cần phải thông qua Hội Chữ thập đỏ Italia.
Theo thông tin mới nhất, 15 người đã thiệt mạng và 35 người khác bị thương khi các tay súng tấn công.
Khu ký túc xá của Đại học Mỹ ở thủ đô Kabul của Afghanistan vào tối ngày 24 tháng 8.
Người phát ngôn Bộ Nội vụ Afghanistan cho biết trong số người thiệt mạng có 3 cảnh sát và 2 bảo vệ.
Những người bị thương gồm cả sinh viên và giảng viên. Vụ việc xảy ra khi một kẻ tấn công.
Liều chết cho nổ chiếc xe chở bom để mở đường cho các tay súng vào trường xả súng vào các nhân viên.
An ninh và sinh viên. Các cố vấn quân sự của NATO đã hỗ trợ các lực lượng Afghanistan đối phó với.
Các tay súng trong 10 giờ liền. 500 sinh viên đã được giải cứu an toàn, hiện chưa có cá nhân hay.
Tổ chức nào đứng ra thừa nhận là thủ phạm. Tuy nhiên, vụ việc xảy ra trong bối cảnh các tay súng.
Taliban nổi dậy đang gia tăng các vụ tấn công trên cả nước.
Cũng đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.